Cụ thể vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7, trận mưa to gây ra lũ lớn tại khe suối bản Phi Lĩnh, tại công trường đào hầm thủy điện của công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại số 6.
Đang có 4 công nhân thi công đào hầm tại cửa hầm số 3, khu vực km 29, địa phận bản Phi Lĩnh 1, xã Sipafin.
Do mưa to, lũ suối lớn bất ngờ tràn vào trong hầm, khiến một người mất tích là Lý A Dia sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ.
Ba người bị thương là Giàng A Chớ sinh năm 1994, trú tại xã Sipafin.
Giàng A Lử sinh năm 2000, trú tại xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ.
Sùng A Cử sinh năm 1996, trú tại xã Ma Thị Hồ, huyện Mường Trà, đã được sơ cứu và chuyển xuống trung tâm y tế huyện Mường Trà để theo dõi và điều trị.
Việc tìm kiếm nạn nhân đang mắc kẹt trong hầm đang được tiến hành khẩn trương.
Trong lúc xúc đất để giải cứu đồng nghiệp rơi xuống hố sâu thì không may chiếc bàn xúc lại đụng trúng và khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 23 h 30 phút khuya ngày 2 tháng 7, một nhóm công nhân tổ chức thi công hạng mục lắp đường ống nước ngầm thuộc một dự án hạ tầng đô thị trên xa lộ Hà Nội, đoạn qua phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức.
Trong quá trình làm việc, một công nhân làm rơi máy khoan xuống dưới cống nước sâu hơn 3 mét.
Khi người này leo xuống lòng cống để lấy máy khoan thì bị phần đất sạt lở bên trên vùi lên người.
Thế vậy một công nhân khác dùng xe múc đất để giải cứu nhưng không may là máy xúc trúng người đang bị vùi lấp khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an xã Yên Ninh, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã vào cuộc xác minh vụ cháu Trần Nhật Anh, 9 tuổi, trú tại xã thôn 18, xã Yên Ninh, huyện Cư Kuin, tố bị cha đẻ và bà nội đánh đập dã man.
Theo thông tin từ mẹ cháu Anh cho biết, do ly hôn nên hai vợ chồng không ở với nhau, cháu bé ở với bố trong thời gian gần đây.
Vào tháng 4 năm 2022, cô giáo chủ nhiệm gửi hình ảnh chụp lại các vết bầm trên người cháu gửi cho chị.
Khi gia đình ngoại hỏi chuyện thì bà nội nói rằng răn dặn.
Và bên cạnh đó thì cô giáo chủ nhiệm cũng báo vụ việc đến công an viên của thôn.
Đến sáng ngày 2 tháng 7, khi bà ngoại đi ngang qua nhà bà nội thì cháu anh chạy ra gọi và báo vụ việc bị đánh.
Bà ngoại cũng phát hiện trên người cháu chẳng chịt vết thương và bầm tím.
Hiện cháu bé đang được bà ngoại đưa đến bệnh viện huyện Cư Kuin thăm khám.
Vừa qua, Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra và phát hiện gần.
80 thanh niên dương tính với chất ma túy tại một quán hát trên địa bàn huyện Việt Yên.
Theo đó, tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh cà phê nước giải khát âm nhạc Bean Coffee DG.
Có địa chỉ tại tổ dân phố My Điền, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Do Nguyễn Thị Huyền sinh năm 1998 làm quản lý.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 144 nam nữ thanh niên đang uống bia, nước giải khát, nghe nhạc và nhảy.
Kết quả test nhanh xác định 73 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa các trường hợp trên về trụ sở công an huyện Việt Yên.
Để làm việc và hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Vĩ sinh năm 1982, trú tại tỉnh Quảng Trị về tội buôn bán hàng cấm.
Trước đó tại tuyến đường Lý Thái Tổ, phường An Hòa, tp Huế.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế phát hiện xe ô tô 74A 9075.
Do Nguyễn Ngọc Vĩ điều khiển vi phạm luật giao thông đường bộ.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 650 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Nhãn hiệu jet tương ứng với 6.500 bao.
Tại cơ quan công an, Vĩ khai nhận số thuốc lá trên Vĩ mua từ một người chưa rõ lai lịch.
Tại Đông Hà, Quảng Trị và vận chuyển vào Đà Nẵng để bán kiếm lời.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.